Với thông điệp "Hiến giọt máu đào, trao đời sự sống", sự kiện hiến máu lớn nhất trong năm.
Lễ hội Xuân Hồng đã diễn ra sáng nay tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Đây là hoạt động được tổ chức thường niên nhằm huy động người hiến máu tình nguyện.
Góp phần quan trọng vào việc bảo đảm lượng máu cho điều trị ngay sau dịp Tết Nguyên đán.
Cùng với việc nâng cao nhận thức về hiến máu tình nguyện, lan tỏa hành động đẹp đầu xuân.
Lễ hội Xuân Hồng năm nay được tổ chức trong 3 ngày tại nhiều địa điểm nhằm mở rộng đối tượng hiến máu.
Nâng cao chất lượng chăm sóc người hiến máu, tăng cường hiệu quả tiếp nhận và sản xuất các chế phẩm máu kịp thời.
Lễ hội Xuân Hồng là sự kiện hiến máu lớn nhất trong năm do Viện Huyết học Truyền máu Trung ương khởi xướng từ năm 2000.
Và được Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện chỉ đạo nhân rộng ra toàn quốc từ năm 2000.
Đánh giá về hiệu quả của lễ hội, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Viết Tiến nhấn mạnh. Lễ hội xuân này có đặc biệt hơn so với những lễ hội.

Người là đi cả gia đình đến để mà tình nguyện hiến máu thì cái đấy là cái rất mừng cho tinh thần vì đồng đội của người dân Việt Nam của chúng ta nói chung và của Hà Nội nói riêng. Trong ngày hội, rất nhiều người đã đến đăng ký hiến máu ngay từ sáng sớm.
Đây là lần đầu tiên anh Tuấn tham gia hiến máu.
Cháu ruột của anh mắc căn bệnh ung thư máu.
Đối với gia đình anh, mỗi một giọt máu được nhận từ cộng đồng đều vô cùng đáng quý.
Vì vậy hôm nay anh quyết định hòa cùng mọi người hiến máu cứu người.

Có máu nhờ các thanh niên tình nguyện thì người nhà mình mới có máu.
thế là bạn ấy cũng chăm sóc em

Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Hiến máu tình nguyện là một hành động cao cả, một nghĩa cử cao đẹp của con người với con người.
Đồng thời cũng thể hiện truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của người Việt Nam.
Lễ hội đã góp phần quan trọng bảo đảm lượng máu cho điều trị dịp ngay sau Tết Nguyên đán.
Nâng cao nhận thức của người dân về hiến máu tình nguyện, tạo nên nét đẹp hiến máu đầu xuân.

lễ hội xuân hồng năm nay dự kiến thu hút một trăm năm mươi người tham dự và tiếp nhận tám đơn vị máu cho điều trị